Thưa quý vị, đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc, dù đã được cảnh báo có thể chứa các chất gây ung thư và có các chất độc hại cho người sử dụng, đã gây hoang mang lo lắng cho các bậc cha mẹ.
Với thị trường đồ chơi trẻ em trong nước thì Bộ Khoa học và Công nghệ đã ban hành quy chuẩn an toàn đồ chơi cho trẻ em phải có tem CR phù hợp với tiêu chuẩn về độ an toàn trong mỗi sản phẩm.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về thị trường đồ chơi trẻ em đang được bày bán tràn lan trên thị trường để xem có đáp ứng được những tiêu chuẩn này hay không.
Phố Lương Văn Can, Hà Nội có không ít những cửa hàng bán đồ chơi trẻ em như thế này.
Có những sản phẩm không có bao bì nhãn mát.
Có những loại được đóng trong hộp giấy nhưng nhãn mác lại toàn tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt theo đúng quy định.
Đây là toàn thẳng thôi.
Cái này là hàng của Trung Quốc hay là hàng của công ty không phải là Hình như là em.

Những người bán hàng ở đây khẳng định, ở đây không có tem nào là tem CR cả.
Một loại tem được chứng nhận hợp quy đối với đồ chơi trẻ em, phù hợp với quy chuẩn quốc gia.
Tất cả của cô cháu đi kể ở đâu chỉ hàng Trung Quốc thôi.
Thế là nó thẳng rõ ràng luôn đấy luôn, chỉ có mai đi.
Ở nhà mình có dán tem CR.
chứ cháu in ra mà thấy cho bìa của chúng tất cả bản luôn
à nghĩa là mình tự in ra
Tôi in ra mà thấy cả bìa có cả bảng luôn. À, cũng ở.
Nghĩa là mình tự in ra à?
Ra là mình tự gắn ạ? Đúng rồi, cái này là hàng gỗ qua cửa khẩu thì người ta kiểm tra kiểm dịch rồi, xong hết rồi.
Đến một con phố khác, đồ chơi cũng được bày bán la liệt, không rõ nguồn gốc.
Nhưng các sản phẩm đồ chơi đều không có tem CR.
Để làm rõ hơn về mặt hàng trôi nổi tràn lan trên thị trường như thế này.
Chúng tôi tìm đến đội quản lý thị trường số 2 và mang theo giấy giới thiệu và các thủ tục hành chính cần thiết.
Nhưng đơn vị này lại cáo bận họp và chúng tôi không có được câu trả lời.
Vâng, lại bận họp, trong khi việc trả lời là trách nhiệm của họ. Họ không trả lời có hai lý do.
Lý do thứ nhất là thiếu trách nhiệm.

vì họ không có trách nhiệm
Không nắm được thực trạng nên không trả lời.
Lý do không trả lời thứ hai là họ đã quen với phương pháp làm việc.
Không trả lời cho yên ổn bản thân.
Chúng tôi và người dân vẫn đang chờ câu trả lời của đội quản lý thị trường số 2.
Quản lý thị trường Hà Nội về mặt đồ chơi trẻ em độc hại.
Không rõ nguồn gốc được bán tràn lan trên địa bàn Hà Nội.
Màu sắc bắt mắt.
Giá cả rẻ và dễ tiêu thụ.
Các nhà sản xuất đã bất chấp mọi thủ đoạn để đưa đến tay người tiêu dùng.
Trong khi việc buôn bán đồ chơi cho trẻ em không rõ nguồn gốc.
Chưa được kiểm soát.
thì mỗi chúng ta nên đề phòng và hãy tự bảo vệ chính mình
Đề phòng và hãy tự bảo vệ chính mình.